Nhân dịp công tác tại thành phố Hồ Chí Minh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thăm, tặng quà, chúc mừng một số nhà báo lão thành tiêu biểu tại thành phố Hồ Chí Minh nhân dịp kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam 21 tháng 6.
Thủ tướng nêu rõ, Đảng, Nhà nước ghi nhận tri ân các nhà báo đã có nhiều cống hiến cho sự nghiệp báo chí cách mạng, đóng góp vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thủ tướng đã tới thăm hỏi, tặng quà các nhà báo bà Nguyễn Thị Hằng Nga, nguyên Chủ tịch Hội Nhà báo Thành phố Hồ Chí Minh, ông Mã Diệu Cương, nguyên Chủ tịch Hội Nhà báo Thành phố Hồ Chí Minh, nguyên Phó Tổng giám đốc Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhà báo Nguyễn Trọng Xuất, nguyên Chánh Văn phòng Thành ủy, chủ nhiệm câu lạc bộ truyền thống kháng chiến Thành phố Hồ Chí Minh, khối nhà báo cao tuổi.
Thủ tướng cũng thăm ông Nguyễn Thanh Đính, nghệ sĩ ưu tú, người có nhiều bài viết về âm nhạc.
Chúc mừng các nhà báo nhân ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Thủ tướng mong các nhà báo tiếp tục phát huy tinh thần cách mạng, đóng góp nhiều hơn nữa cho thành phố và đất nước.
Đồng thời giáo dục truyền thống báo chí cách mạng cho thế hệ trẻ noi gương, học tập, phấn đấu vươn lên.
Nhân dịp này, Thủ tướng cũng gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất đến những người làm báo trên cả nước.